Sự việc đã rõ ràng, thế nhưng chỉ vì không có sự thẩm định thông tin hoặc cố tình đăng tải nhằm mục đích câu like.
Tài khoản Văn Thắng đã vội vã đăng tải thông tin và chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội.
Việc làm này đã gây tác động xấu đến tâm lý nhiều bậc phụ huynh, gây hoang mang trong dư luận.
Ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Nó rất là đơn giản như vậy, nhưng mà cái mạng xã hội đưa những cái thông tin nó thất thiệt.
Thì chúng tôi thấy và nên yêu cầu những người mà tham gia mạng xã hội.
Thì khi mà đưa các thông tin phải chắt lọc và chuẩn xác về thông tin.
Nếu mà mình mà không chuẩn xác mà cứ đưa các thông tin nó vu vơ.
Thì gây cái ảnh hưởng rất lớn đến dư luận của bà con, hoang mang cho quần chúng nhân dân.
Và những cái vấn đề mà đưa những thông tin thất thiệt mà nó có thể ảnh hưởng.
Thì trong những cái quy định của pháp luật là rất là nghiêm cấm.
Mà có nhiều khi mà hậu quả nghiêm trọng thì có phải xử lý bằng hình sự.
Thời gian qua đã xảy ra nhiều vụ việc tương tự.
Và nhiều người cũng đã bị xử lý về hành vi tung tin đồn thất thiệt trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, dường như đó chưa là bài học cảnh tỉnh cho những ai còn tùy tiện.
Đăng tải thông tin trên các diễn đàn hay trang mạng xã hội.
Về phía người sử dụng mạng internet cũng cần tỉnh táo trước khi đưa ra bình luận.
Chia sẻ trước những thông tin chưa được kiểm chứng.
Chuyên trộm cắp tài sản tại các phòng trọ trên địa bàn.
Nhóm ba đối tượng gồm Nguyễn Lương Bằng, Nguyễn Lương Nguyên và Hoàng Thanh Lâm.
Cùng chú thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, vừa bị công an thành phố Đồng Hới bắt giữ.
Trước đó vào 1 giờ sáng ngày 12 tháng 10 năm 2017, Bằng đã rủ Lâm đi trộm cắp.
Trong khi đang đi một mình đến dãy nhà trọ ở tổ dân phố 3, phường Đồng Phú.
Thành phố Đồng Hới, Bằng đã đột nhập vào phòng trọ của chị Lê Thị Diễm Phương.
Lấy đi một số tài sản và tiền mặt với tổng giá trị tài sản trộm cắp là hơn 24 triệu đồng.
Sau khi trộm được tài sản, Bằng và Lâm đã cùng đi tiêu thụ.
Đến 11 giờ cùng ngày thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Bằng khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Đồng thời khai nhận trước đó đã cùng với Nguyễn Lương Nguyên và Hoàng Thanh Lâm.
Thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp tài sản khác, chủ yếu là tại các phòng trọ trên địa bàn.
Công an huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang cho biết.
Đơn vị vừa có kết luận điều tra vụ án, đồng thời chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát.
Đề nghị truy tố Ngô Văn Út, 47 tuổi, ngụ xã Vĩnh Hòa Hưng Nam, huyện Gò Quao.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Đáng chú ý là đối tượng đã từng có 3 tiền án về tội danh này.
Vừa được tha tù chưa bao lâu thì lại tiếp tục phạm tội.
Theo kết quả điều tra vụ án, vào khoảng tháng 7 năm 2017.
Út đến trung tâm thương mại thị trấn Hòn Đất tìm nhà dân sơ hở để vào lấy trộm tài sản.
Khi đến nhà của chị Trang ở tổ 5 khu phố Tri Tôn.
Thì phát hiện nhà mở cửa, mọi người đang nằm ngủ tại phòng khách.
Nên đã lẻn vào lấy trộm một điện thoại di động trị giá hơn 5 triệu đồng.
Thì bị chủ nhà phát hiện báo công an bắt giữ cùng tăng vật.
Khám xét người đối tượng thu giữ được thêm 5 chiếc điện thoại di động khác.
Có giá trị hàng chục triệu đồng.
Út khai nhận tất cả số điện thoại này là do y đột nhập vào nhà người dân lấy trộm.
Nhưng chưa kịp tiêu thụ thì bị sa lưới pháp luật.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều mà quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Phần cuối là những thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị khán giả đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 23 tháng 10.
Thưa quý vị, các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trong thời đoạn 3 ngày tới.
Vùng hội tụ gió gây mưa cho khu vực này sẽ suy yếu nên mưa cũng sẽ giảm nhanh.
Mặt khác, trong những ngày tới, áp cao lạnh lục địa sẽ liên tiếp tăng cường xuống phía Nam.
Nhưng với cường độ không mạnh nên nền nhiệt độ không quá nhiều biến đổi khi phổ biến ở mức là 18 hai 29 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động thông thương của người dân.
Các tỉnh phía đông của dãy Hoàng Liên Sơn từ ngày 24 đến ngày 26 trời nhiều mây.
Có mưa vài nơi với lượng không nhiều và kết thúc nhanh.
Trưa chiều thì giảm mây hưởng nắng, nhiệt độ cao nhất trong ngày cũng chỉ chạm ngưỡng là 29 độ.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, đêm và sáng sớm trời lạnh.
Không khí lạnh cũng tăng cường xuống phía Nam, tạo đới gió đông bắc tác động đến khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế và gây mưa rải rác.
Tuy nhiên, mức độ tăng cường của không khí lạnh tương đối yếu nên mưa chỉ xảy ra tập trung.
Vào đêm và sáng sớm với lượng không nhiều, ban ngày thì trời nắng nhẹ.
Lưu ý trong ngày 25 và ngày 26, các tỉnh phía nam của khu vực mưa sẽ tăng lên về diện và lượng.
Với nền nhiệt độ là 22 đến 29 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Ninh Thuận, Bình Thuận, ngày mai trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa rào rải rác, trưa chiều trời nắng với cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Với nhiệt độ ngày đêm là 23 ba mươi một độ.
Đến ngày 25 và ngày 26, phía Bắc khu vực có nơi có mưa vừa, mưa to và rông.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3 nên nhiệt độ sẽ giảm nhẹ.
Tỉnh thành Tây Nguyên vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp có xu hướng hoạt động yếu dần.
Nên trong thời đoạn 3 ngày tới, mưa chỉ còn xuất hiện vài nơi với lượng không quá nhiều.
Ban ngày trời nắng nhiều hơn, nên nhiệt độ tại khu vực cũng ít biến đổi khi phổ biến ở mức là 21 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ từ ngày 24 đến ngày 26, mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Do sự tác động của rãnh áp thấp hoạt động yếu.
Người dân khi tham gia giao thông cần đề phòng với hiện tượng sấm sét và gió giật mạnh có thể xảy ra.
với nền nhiệt độ hai mươi ba ba mươi ba độ